Tối ngày 30 tháng 11, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước.
Đã long trọng tổ chức lễ công bố thành lập thành phố Đồng Xoài kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2000.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã trao nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Về việc thành lập thành phố Đồng Xoài thuộc tỉnh Bình Phước.
Sau khi thành phố Đồng Xoài ra đời, tỉnh Bình Phước có 11 đơn vị hành chính cấp huyện.
Và 111 đơn vị hành chính cấp xã, phường và thị trấn.
Sau 19 năm xây dựng và phát triển, Đồng Xoài luôn duy trì được tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân trên 16% trên một năm.
Kết quả thu ngân sách những năm đầu 2000 đạt 5,3 tỷ đồng.
Thì đến năm 2018 đạt 691 tỷ đồng, tăng hơn 130 lần.
Sự kiện ra đời thành phố Đồng Xoài, thành phố trẻ nhất Đông Nam Bộ, đánh dấu một mốc son trong quá trình xây dựng.
Mở ra thời kỳ mới, tạo sức bật đi lên công nghiệp hóa của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Phước.
Dịp này, tỉnh Bình Phước cũng công bố thành lập thị trấn Tân Khai thuộc huyện Hớn Quản, phường Tiến Thành thuộc thành phố Đồng Xoài.